Chất ức chế hệ thần kinh trung ương.
Chuyên gia dược Nguyễn Đức Thái, cố vấn Trung tâm Y sinh học phân tử, Đại học Y Dược Tp Hcm phân tích.
Đến tuổi nào đó thì cơ thể con người nhất định cần phải bổ sung vitamin các loại.
Với những người lớn tuổi, phụ nữ trước hoặc sau khi sinh con và cả trẻ trong độ tuổi phát triển.
Đều cần thiết bổ sung Vitamin nếu thấy lượng thức ăn đưa vào cơ thể không đủ hoặc là cần thiết tăng tốc.
Vì vậy nếu sử dụng các loại vitamin giả này sẽ nảy sinh nhiều hệ lụy.
An toàn lao động làng nghề nhiều bị động lúng túng.
Bài viết trên tờ Hà Nội Mới phản ánh thực trạng nhiều năm qua.
Đa số lao động và người sử dụng lao động tại các làng nghề nói riêng.
Khu vực nông thôn nói chung còn thờ ơ với vấn đề an toàn lao động.
Dẫn đến nhiều hệ lụy và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, tính mạng và cả tài sản.
Nhiều làng nghề tại Hà Nội như làng nghề cơ kim khí Thanh Thùy, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Gây ấn tượng với nhiều người bởi có cái tên khá chua xót, làng Cụt Ngón.
Do tai nạn lao động khiến rất nhiều người làng nghề bị mất ngón tay, bàn tay.
Hà Nội xảy ra 225 vụ tai nạn lao động.
Từ đầu năm đến nay, số vụ tai nạn lao động có xu hướng giảm.
nhưng mức độ nghiêm trọng của các vụ tai nạn lại tăng.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần đưa ra giải pháp mang tính tổng thể.
Về an toàn lao động khu vực nông thôn, nhất là tại làng nghề.
Chính quyền địa phương nên bố trí các cơ sở sản xuất cùng nghề theo khu vực tập trung.
Tạo thuận lợi đồng bộ về đầu tư hạ tầng, trang thiết bị, hệ thống xử lý chất thải.
Nhiều vấn đề liên quan đến thay đổi cây trồng, vật nuôi, quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã được đặt ra tại hội nghị về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu diễn ra vào ngày hôm qua tại thành phố Cần Thơ.
Tờ Tuổi Trẻ có bài Đồng bằng sông Cửu Long tăng tôm cá, trái cây, giảm cây lúa.
Theo ý kiến nhiều chuyên gia, người nông dân lâu nay khoái trồng lúa.
Bởi với tư duy an ninh lương thực, nhà nước lâu nay đầu tư sẵn hạ tầng cho trồng lúa.
Phần lớn nông dân trồng cây ăn quả, nuôi tôm cá chỉ là tự phát.
Như Thái Lan đã chuyển hàng trăm ngàn hecta lúa sang trồng mía từ nhiều năm nay.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, những khu vực có đê bao trồng ba vụ lúa có thể biến thành khu trồng cây ăn trái.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết Đồng bằng mưa nắng thất thường.
Mưa nắng không theo mùa, chẳng quy luật sáng nắng chiều mưa.
Tại giải đất đồng bằng gây xáo trộn mùa vụ, đời sống, việc làm của hàng triệu người dân.
Đồng bằng sông Cửu Long là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Trong 50 năm tới, nếu nhiệt độ tiếp tục nóng lên như hiện tại, nước biển dâng cao 0,5 mét.
Đồng bằng sông Cửu Long sẽ chìm đi một nửa.
Một tầm nhìn xa để có chiến lược quy hoạch lâu dài cho vùng đất này.
Vùng đất dễ bị tổn thương khi trời mưa, nắng.
Ngày 26 tháng 9, Thanh tra Chính phủ công bố quyết định thanh tra.
Việc cấp phép nhập khẩu, cấp giấy đăng ký lưu hành.
Đối với 7 loại thuốc do công ty Helix Pharmaceutical Inc. Canada sản xuất.
Và việc trúng các gói thầu cung cấp thuốc cho các bệnh viện của công ty cổ phần VN Phạc Ma.
Đây là nội dung bài viết thanh tra việc cấp phép cho VN Phạc Ma nhập 7 loại thuốc.
Được đăng tải trên báo Thanh Niên hôm nay.
Theo quyết định này, ông Vũ Hồng Khánh, thanh tra viên cao cấp.
Phó Vụ trưởng Vụ 3 Thanh tra Chính phủ làm trưởng đoàn.
Thời hạn thanh tra diễn ra trong 60 ngày làm việc thực tế.
Kể từ ngày công bố quyết định thanh tra.
Mục sự kiện vấn đề trên tờ Sài Gòn Giải Phóng.
Có bài viết cao ốc hành giao thông nêu thực trạng quá nhiều cao ốc.
Đang mọc lên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có tới 9 10% số lượng cao ốc được cấp phép vi phạm các quy định về xây dựng.
Bài viết cũng cho biết là để giải quyết vấn nạn ùn tắc giao thông.
Cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai công tác di rời.
Đốn hạ hơn 100 cây xanh.
Nhưng việc này thì cũng chẳng biết sẽ giảm ùn tắc giao thông ở đây được bao lâu.
Vì xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất còn có tới mấy chục cao ốc đang được xây dựng.
Khi hoàn thành thì chúng sẽ kéo hàng chục ngàn hộ dân vào sinh sống.
Lúc đó thì không chỉ là ùn tắc giao thông mà còn là vấn đề ô nhiễm môi trường.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.